Rất khó để thay đổi được nếp sống, thói quen canh tác vốn ăn sâu từ bao đời nay của bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Thế nhưng giờ đây câu chuyện về người Hơ Mông biết làm kinh tế, cho con đến trường lại là một trong những điểm sáng của vùng cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Những năm trước đây, việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi đối với người Hơ Mông ở huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang là điều rất khó khăn.
Bởi thói quen canh tác đã ăn sâu trong nếp nghĩ, cách làm từ bao đời nay của người Hơ Mông.
Từ khi có sự vào cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể ở địa phương trong công tác vận động người Hơ Mông thay đổi suy nghĩ.
Mạnh dạn áp dụng khoa học kỹ thuật vào phát triển kinh tế, nên đời sống của bà con đã có nhiều đổi thay tích cực.
Năm vừa rồi gia đình tôi cũng trồng thêm 1 hectare cỏ để cho bò ăn.
hiện tại nhà có năm đến sáu con bò rồi kinh tế từ đó cũng không được
Rồi, kinh tế từ đó cũng phát triển khá. Sắp tới tôi sẽ mạnh dạn nuôi thêm lợn vỗ béo nữa để phát triển kinh tế thêm.
Con cái cũng sắp đến tuổi phải cho đi học rồi.
Năm ngoái gia đình tôi mạnh dạn vay tiền của nhà nước để chăn nuôi bò.
Giờ nhà có 6 con bò rồi, bán cũng có lãi.
Hiện tôi đang có dự định đầu tư áp dụng mô hình nuôi gà đen để phát triển kinh tế.
Trong năm 2016, cái sự đổi thay trong năm 2016 thì theo cái nghị quyết 209 của tỉnh.
Là cho vay không lãi. Đấy. Với cái mức vay là từ 100 cho đến 200 triệu để mua bò.
Thay đổi cơ cấu cây trồng là chuyển từ cây ngô sang trồng cỏ thức ăn gia súc.
Vì vậy mà trong năm 2016 thì xã cũng được hơn.
Chục hộ là cũng mạnh dạn vay cái nghị quyết 209.
Trong năm 2016, huyện Yên Minh đã tập trung phát triển hợp tác xã dịch vụ là cầu nối giữa nông dân và các doanh nghiệp.
Tích cực triển khai các giải pháp bảo đảm phát huy nguồn vốn đầu tư của trung ương và nguồn lực của nhân dân.
Năm 2015, thu nhập bình quân đầu người của huyện Yên Minh là 11,2 triệu đồng một người một năm.
Đến năm 2016 tăng lên trên 15 triệu đồng một người một năm.
Trong năm 2017, chúng tôi tiếp tục chỉ đạo tập trung là cái nền tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó là tiếp tục là triển khai các mô hình phát triển kinh tế như mô hình chăn nuôi, mô hình hợp tác xã.
Và đầu tư các tiềm năng vào du lịch, nâng cao cái chất lượng phục vụ du lịch.
Và sử dụng có hiệu quả các nguồn đầu tư của nhà nước để tiếp tục là đầu tư phát triển kinh tế.
Đặc biệt là theo hướng là nhà nước hỗ trợ về lãi suất vay, giảm dần cái cho không.
Để là tránh cái tư tưởng ỷ lại trong nhân dân, để là phát triển kinh tế một cách bền vững.
Không chỉ riêng huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, hiện nay tại một số tỉnh miền núi.
Bà con đồng bào dân tộc thiểu số đã thay đổi rất nhiều trong nếp nghĩ, cách làm.
Mạnh dạn vay vốn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Có thể thấy một điều là không có gì là không thể, chỉ cần có sự vào cuộc của cấp ủy Đảng.
Chính quyền cũng như sự quyết tâm dám nghĩ, dám làm của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì mọi thứ sẽ đổi thay dưới bàn tay cần cù của bà con nông dân.